Nhằm chia sẻ khó khăn, giảm gánh nặng tài chính do ảnh hưởng của dịch Covid-19.
Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm đã đề xuất Ủy ban Nhân dân thành phố tạm thời không thu học phí học kỳ 1.
Miễn học phí học kỳ 1 như một chính sách hỗ trợ khó khăn cho phụ huynh và học sinh từ mầm non cho đến phổ thông.
Trước tình hình dịch bệnh kéo dài, buộc năm học 2021-2022 phải thực hiện dạy học trên trực tuyến.
Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm đề xuất Ủy ban Nhân dân tp hcm giãn thời gian thu học phí.
Tạm không thu học phí học kỳ 1, đồng thời đề xuất miễn học phí học kỳ 1 như một số chính sách hỗ trợ cho phụ huynh và học sinh từ mầm non đến phổ thông.
Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm cũng đã phối hợp với các sở ngành liên quan hướng dẫn thực hiện miễn giảm học phí và hỗ trợ chi phí học tập cho học sinh, sinh viên.
Hỗ trợ tiền ăn trưa đối với trẻ em mẫu giáo năm học 2021 2022 đến năm học hai nghìn hai mươi.
Năm học mới tại tp hcm không thể bắt đầu bằng hình thức trực tiếp.
Các cơ sở giáo dục khi hoàn thành nhiệm vụ chống dịch phải mất ít nhất 2 tuần sửa chữa, cải tạo.
Do đó, học sinh phổ thông của tp hcm sẽ bắt đầu năm học mới với hình thức học trên internet.
Riêng bậc học mầm non phải dạy học trực tiếp sẽ bắt đầu và kết thúc năm học chậm hơn khối phổ thông.